Vào tối qua ngày 24 tháng 11, tại quảng trường Đại đoàn kết thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ khai mạc sự kiện.
Trình diễn kết nối cung cầu công nghệ năm 2019, Tech Demo hai nghìn.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự sự kiện này.
Với sự kiện kết nối công nghệ bắt nhịp của cách mạng công nghiệp bốn.
Sự kiện trình diễn kết nối cung cầu công nghệ là hoạt động mang tầm vóc quốc gia về khoa học công nghệ.
Đây là hoạt động thường xuyên, liên tục, thể hiện bức tranh toàn cảnh về hoạt động đổi mới công nghệ tại Việt Nam.
Nhằm ứng dụng những công nghệ mới vào phục vụ đời sống.
Trong thời gian từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 11, Techdemo năm 2019 nhằm tiếp tục thúc đẩy ứng dụng.
Chuyển giao và đổi mới công nghệ tại các doanh nghiệp và các tổ chức ở địa phương.
Phát biểu tại lễ khai mạc sự kiện, đồng chí Trương Hòa Bình lưu ý trong thời gian tới.
Các bộ ngành địa phương cần nâng cao nhận thức, trách nhiệm trong chỉ đạo phát triển khoa học và công nghệ.
Tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý và cơ chế, chính sách với những cơ chế đặc thù.
Cạnh tranh để tăng cường ứng dụng công nghệ, nâng cao năng lực nghiên cứu và phát triển.